Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Bùi Văn Vượng và Chu Đức Hùng, nguyên là trạm trưởng và kế toán trạm khuyến nông huyện Đắc Hà.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, từ tháng 1 năm 2009 đến tháng 5 năm 2015, Vượng và Hùng đã không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ.
Trong việc quản lý thu chi ngân sách nhà nước giao cho trạm khuyến nông.
Cả hai đã hợp thức hóa các hợp đồng kinh tế để rút tiền từ thực hiện các chương trình dự án.
Để chi cho các mục đích không đúng theo quy định, gây thất thoát lãng phí 1 tỷ 200 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Văn Vượng 7 năm 6 tháng tù, bồi thường hơn 347 triệu đồng.
Cho Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp Đắc Hà và Chu Đức Hùng 4 năm 6 tháng tù.
Công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh cho biết vẫn đang phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ của công an thành phố.
Tiến hành lấy lời khai các nhân chứng cùng những người có liên quan để điều tra làm rõ vụ người đàn ông.
Bị sát hại trong căn nhà trên địa bàn.
Vào trưa ngày 1 tháng 2, một người đàn ông trú tại quận Bình Tân xảy ra mâu thuẫn với hai người đàn ông khác.
Trong căn nhà tại hẻm đường Ao Đôi, phường Bình Trị Đông A.
Một lúc sau, người trong nhà kiểm tra thì phát hiện nạn nhân nằm trên vũng máu với nhiều vết đâm trên người.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong do vết thương quá nặng.
Bước đầu cơ quan công an cho biết đã bắt giữ được một nghi phạm.
Để tiến hành điều tra.
Công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trương Thanh Phong.
Trú tại phường 7 thành phố Trà Vinh về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 3 tháng 9 năm 2022, trong lúc ăn nhậu, Đoàn Chí Thành hỏi mượn Phong.
Cây súng rulo có lắp sẵn 6 viên đạn.
Đến ngày 5 tháng 9, trong lúc ngồi nhậu, giữa Thành và một nhóm người.
Xảy ra mâu thuẫn nên Thành đã dùng súng bắn làm một người bị thương.
Đến 20 giờ cùng ngày, Phong đã đến cơ quan công an tự nguyện giao nộp súng và 5 viên đạn.
Đồng thời khai nhận mua khẩu súng trên của một người quen tại tp hcm.
Kết quả giám định xác định khẩu súng trên là súng quân dụng.
Với hành vi mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Sau đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam vào ngày hôm nay.
Vào ngày 14 tháng 1, lực lượng công an tiến hành kiểm tra quán karaoke Quỳnh Hương.
Thì phát hiện tại ba phòng có khách đang có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra ban đầu, được biết quán karaoke này do Lê Thị Mỹ Dung.
Trú tại tp Huế làm chủ, hoạt động từ năm 2015 đến nay.
Quán có 16 phòng, trong đó có 6 phòng để khách hát karaoke.
Còn 10 phòng bố trí để cho khách sử dụng trái phép chất ma túy.
Do thiếu tiền tiêu xài, Vàng Văn Thương và Hoàng Văn Cương cùng chú tại huyện Tam Đường.
Tỉnh Lai Châu đã bàn nhau đi cướp tài sản.
Tuy nhiên, các đối tượng đã bị công an thành phố Lai Châu bắt giữ chỉ sau 5 giờ gây án.
Vào chiều tối ngày 1 tháng 2, chị Nguyễn Thị Hoài đang bán vé số.
Tại đường Trần Đại Nghĩa, thành phố Lai Châu thì bị hai thanh niên đi xe máy cướp giật một túi xách.
Bên trong có gần 2 triệu đồng, nhiều tập vé số và một con dấu.
Đến 22 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được Thương.
Và Cương, thu giữ một xe máy và số tiền gần 760.000 đồng.
Qua test nhanh, hai đối tượng trên đều dương tính với ma túy.